hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cầm súng chạy về nhờ Lê Văn Diệp giấu hộ. Ngay sau đó, anh Thịnh được đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 22%. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên án 11 năm tù đối với Trương Văn Trung về hành vi giết người và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, 12 tháng tù đối với Lê Văn Diệp về tội tàng trữ.